Do ảnh hưởng của dịch nCoV, các đối tác nhập khẩu trái cây từ đồng bằng sông Cửu Long đã từ chối nhận hàng vì nhu cầu tiêu thụ thấp.
Khiến giá một số loại trái cây đã giảm rất mạnh cùng với nhiều mặt hàng nông sản, điển hình là thanh long.
Theo nhiều nhà vườn trồng thanh long ở Cần Thơ, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Long An và Tiền Giang.
Nơi có diện tích và sản lượng thanh long lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đang đứng ngồi không yên khi mức giá thương lái thu mua sụt giảm mạnh.
Nếu trước Tết Nguyên đán, thương lái thu mua thanh long đủ chuẩn xuất khẩu với giá trên 35.000 một kg.
Thì nay họ thông báo chỉ còn từ 5 đến 10 đồng một kg.
Hiện tại giá một số mặt hàng nông sản giảm mạnh là do đầu ra phụ thuộc chủ yếu vào việc xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Trước thực tế này, nông dân rất mong các cơ quan chức năng cần có các giải pháp kịp thời giúp nông dân tiêu thụ sản phẩm.
Nông dân Bình Định có truyền thống đi thuê đất để trồng dưa hấu xuất khẩu qua Trung Quốc.
Tuy nhiên đến thời điểm này, mặc dù dưa hấu trên địa bàn tỉnh Bình Định đang đến độ thu hoạch.
Nhưng tắc đầu ra do ảnh hưởng bởi dịch ncov khiến nông dân lo bị lỗ nặng do phải trả thêm tiền thuê đất.
Để giải quyết bớt lượng dưa hấu đang tồn ứ, nông dân phải thuê xe trở đến nhiều điểm trong tỉnh Bình Định và Gia Lai.
Để bán lẻ với mức giá chỉ từ 3 cho đến 5 đồng một kg nhằm hạn chế lượng dưa tồn ứ và giảm thiểu thiệt hại.